Về các hoạt động nhân kỷ niệm 91 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Tờ báo Thanh Niên do Chủ tịch Hồ Chí Minh sáng lập và ra số đầu tiên.
Đã đánh dấu sự ra đời của báo chí cách mạng Việt Nam.
Để ghi nhớ công ơn của Chủ tịch Hồ Chí Minh sáng lập ra nền báo chí cách mạng Việt Nam.
Ban Bí thư Trung ương Đảng quyết định lấy ngày 21 tháng 6 hàng năm là ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Nhằm phát huy truyền thống tốt đẹp của báo chí cách mạng Việt Nam.
Nâng cao trách nhiệm của báo chí, của nhà báo trước xã hội.
Và nhằm biểu dương khích lệ những người làm báo hiện đang công tác.
Tại các cơ quan báo chí thuộc Bộ Công an.
Trong những ngày qua, lãnh đạo Bộ Công an đã đến chúc mừng và mong muốn.
Mỗi cán bộ chiến sĩ, phóng viên đang công tác tại các cơ quan báo chí.
Trong lực lượng công an nhân dân luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Mà Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an giao phó.
Xứng đáng với niềm tin yêu của nhân dân.
Tại các cơ quan báo chí thuộc Bộ Công an, các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an.
Đã biểu dương những đóng góp trong công tác xây dựng lực lượng.
Của lực lượng công an nhân dân và sự nghiệp xây dựng phát triển kinh tế.
Của đất nước, khẳng định thông qua các tác phẩm tuyên truyền.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Các cán bộ chiến sĩ, phóng viên, biên tập viên đang công tác.
Tại các đơn vị báo chí đã và đang góp phần đảm bảo an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội, tham gia đấu tranh hiệu quả với các.
Trở thành một trong những kênh thông tin quan trọng trong hệ thống báo chí.
Các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an cũng nhấn mạnh, hoạt động báo chí nước ta.
Phát triển cả về quy mô, số lượng, đóng góp vào giáo dục truyền thống.
Dân tộc, đóng góp vào việc giáo dục tư tưởng đạo đức Hồ Chí Minh.
Đối với các cơ quan báo chí trong Công an Nhân dân, thời gian tới.
Cần tiếp tục giữ vững truyền thống, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đặc biệt, đối với đội ngũ phóng viên, biên tập viên phải không ngừng đổi mới.
Nâng cao chất lượng cả về nội dung lẫn hình thức thể hiện.
Trong đó có nhiều tin bài phóng sự được dư luận nhân dân quan tâm và cổ vũ.
Cũng nhân kỷ niệm 91 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Công an một số địa phương cũng đã tổ chức gặp mặt chúc mừng các cơ quan báo chí tại địa phương.
Trong không khí thân mật, lãnh đạo công an tỉnh Đắk Lắk đã tặng hoa.
Gửi những lời chúc tốt đẹp đến các cơ quan báo chí truyền thông và các phóng viên nhà báo.
Đồng thời, lãnh đạo Công an tỉnh Đắk Lắk cũng bày tỏ mong muốn trong thời gian tới.
Các cơ quan truyền thông báo chí sẽ tiếp tục quan tâm phản ánh, góp ý xây dựng nhiều hơn nữa.
Để lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk không ngừng nâng cao hiệu quả các mặt công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng ngày càng trong sạch và hiệu quả công tác, chiến đấu, phòng chống tội phạm.
Góp sức nhiều hơn vào công tác giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh.
Những năm qua, được sự quan tâm của Đảng ủy, Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam.
Đội ngũ làm công tác tuyên truyền phòng công tác chính trị, phòng tham mưu và các cộng tác viên tuyên truyền.
Ở các đơn vị công an trong tỉnh thường xuyên được củng cố, tăng cường, bồi dưỡng, nâng cao bản lĩnh chính trị.
Trình độ chuyên môn nghiệp vụ, chủ động phối hợp với các cơ quan thông tấn báo chí trung ương và địa phương.
Cổng thông tin điện tử Công an tỉnh tuyên truyền sâu rộng, đậm nét những chiến công thành tích.
Hoạt động của lực lượng công an trong tỉnh, các mô hình, cách làm sáng tạo, các tập thể cá nhân điển hình tiên tiến.
Trong công tác chiến đấu xây dựng lực lượng, phát động mạnh mẽ phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đấu tranh phòng chống các loại tội phạm tệ nạn xã hội, đảm bảo tốt an ninh trật tự trên địa bàn.
Góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Thù địch đã đăng tải những thông tin chống phá Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Bịa đặt về tình hình báo chí Việt Nam nhằm chia rẽ nội bộ, gây rối loạn xã hội.
Những bài viết thiếu thiện chí đó đã vấp phải sự đáp trả mạnh mẽ của giới báo chí Việt Nam.
Tuy nhiên thì trước những thủ đoạn xuyên tạc, chiêu bài tạo dựng thông tin bịa đặt ngày càng tinh vi.
Để kịp thời phản bác những luận điệu sai trái của các thế lực thù địch.
Báo chí cách mạng đã cần phải nâng cao tính chuyên nghiệp hơn.
Và làm đúng chức trách nhiệm vụ là cơ quan của ngôn luận của Đảng, diễn đàn của nhân dân.
Đây là đối tượng đã tung tin đồn về hiện tượng cá, sứa, ngao chết bất thường kéo dài trên biển Cồn Vành, Thái Bình.
Trên trang điện tử Thái Bình Plus đã gây hoang mang dư luận trong thời gian vừa qua.
Trong khi nguyên nhân cá chết tại biển miền Trung đang được các cơ quan chức năng làm rõ.
Thì những thông tin thiếu cơ sở như trên lại là cơ hội để các thế lực phản động lợi dụng.
Để phát tán một số bài viết không tích cực, bôi nhọ về Việt Nam.
Phóng viên cũng hết sức tùy tiện nói là theo nguồn tin riêng.
Và đăng lên là có cái hiện tượng hải sản chết ở Cồn Vành, Thái Bình.
Nhưng mà sau đó thực tế thì chính đồng chí chủ tịch tỉnh và lực lượng công an xuống tận địa phương kiểm tra thì hoàn toàn không phải.
Theo thống kê chưa đầy đủ, hiện có khoảng 380 báo, tạp chí và 60 đài phát thanh.
Có chương trình tiếng Việt.
Hàng nghìn trang web thường đăng tải tin bài, xuất bản những ấn phẩm có nội dung phản động chống chính quyền Việt Nam.
Thủ đoạn chung của hầu hết những trang mạng này là xuyên tạc.
Bịa đặt thông tin nhằm gây nên những hoài nghi trong nhân dân, kích động chia rẽ khối đoàn kết dân tộc ở Việt Nam.
Đây thực sự là thách thức lớn đối với đội ngũ những người làm báo chí cách mạng Việt Nam.
Trên lĩnh vực công tác từ hiện nay, cái mà diễn biến hòa bình rõ nhất.
Đấy là cái vấn đề mà đang tìm cách nó lợi dụng cơ quan báo chí, lợi dụng cái tự do, cái dân chủ về mặt thông tin.
Để rồi nó tung ra những cái luận điệu, những cái tin đồn, rồi những cái bài viết hết sức bậy bạ, rồi xuyên tạc, rồi nói xấu, rồi kích động.
Mà bằng rất nhiều hình thức khác nhau.
Trước những mối nguy hại của diễn biến hòa bình, theo Thiếu tướng nhà báo Phạm Văn Miên, Tổng biên tập báo Công an Nhân dân.
Thì người làm báo cần biết đi đúng hướng.
Phản ánh trung thực, khách quan và quan trọng là phải tự tích lũy chuyên môn nghiệp vụ để miễn dịch với những thông tin xuyên tạc.
Cái điều này cứ nói người ta cứ nghĩ là như là bia miệng thì cứ trở thành cái câu lý thuyết, nhưng quả thực nó là như vậy.
Nếu chúng ta không nêu cao cái tinh thần tự học hỏi, tự trau dồi, nâng cao cái phẩm chất đạo đức chính trị.
Thì cũng sẽ dẫn đến tự chuyển hóa rồi tự diễn biến.
Còn theo nhà báo Nguyễn Văn Minh, người từng nhiều năm phụ trách mục chống diễn biến hòa bình trên báo Quân đội Nhân dân.
Để ngăn chặn những thông tin xấu, độc tràn lan trên mạng, ngoài trách nhiệm của cơ quan quản lý.
Thì các bộ ngành cần chủ động cung cấp thông tin chính thống cho báo chí để phản ánh kịp thời đến người dân.
Nếu như mà mình không chủ động cung cấp thông tin thì người dân sẽ bị lạc lối trên mạng xã hội.
Giữa một cái mà như có nhà nghiên cứu đã gọi.
Là internet nó như một cái chợ trời về thông tin.
Vậy thì nếu như mà mình mà không chủ động cung cấp thì người dân sẽ bị nhiễu loạn.
Trong cái mớ hỗn độn nó không biết đâu là thật, đâu là giả.
Luật báo chí và các nghị định là những hành lang pháp lý giúp cho đội ngũ những người làm báo.
Thể hiện trách nhiệm của mình đối với Đảng, nhà nước và nhân dân.
Nhưng họ cũng rất cần sự ủng hộ và hợp tác hơn nữa của cả xã hội.
Để họ làm tốt hơn nữa vai trò cao quý của mình.
luật báo chí và các nghị định là những hành lang pháp lý giúp cho đội ngũ những người làm báo
thể hiện trách nhiệm của mình đối với đảng nhà nước và nhân dân

luật báo chí và các nghị định là những hành lang pháp lý giúp cho đội ngũ những người làm báo
thể hiện trách nhiệm của mình đối với đảng nhà nước và nhân dân

thể hiện trách nhiệm của mình đối với đảng nhà nước và nhân dân
luật báo chí và các nghị định là những hành lang pháp lý giúp cho đội ngũ những người làm báo

Lực lượng công an phường Hoàng Văn Thụ đã tổ chức ứng trực 100% quân số để liên tục tuần tra kiểm soát địa bàn, đồng thời tuyên truyền nhắc nhở người dân nâng cao cảnh giác.
Tuần tra nhắc nhở nhân dân địa bàn vào giờ cao điểm, đặc biệt là những giờ mà diễn ra các trận đấu là những giờ muộn, những giờ mà các đối tượng dễ lợi dụng sơ hở của bà con.
Xem bóng đá rồi mải xem hoặc là quên đi những cái việc mà nó như mất cảnh giác về không khóa cửa hoặc là tài sản để lỏng lẻo.
Thì việc này thì anh em còn thường xuyên tuần tra kiểm soát, nhắc nhở đến từng hộ dân, từng cơ sở, và đặc biệt là những cái điểm mà kinh doanh cà phê bóng đá hoặc là những cái điểm tương tự mà có nhiều người tụ tập ở sân bóng đá.
Chúng tôi cũng thường xuyên tuần tra để cho cam kết từng hộ dân, từng hộ kinh doanh, nhất là không tham gia các loại tệ nạn xã hội, đặc biệt là cá độ bóng đá.
Thứ hai là tăng cường công tác kiểm soát, trông giữ tài sản.
Theo nhận định chung, vấn nạn cá độ bóng đá tại thời điểm diễn ra Euro 2016 vẫn rất phức tạp.
Nhiều kẻ đã trắng tay sau những trận cầu nghẹt thở.
Từ thua độ dẫn tới trộm cắp, cướp giật là câu chuyện không mới.
Chính vì vậy, mỗi người dân cần phải nâng cao ý thức cảnh giác để các đối tượng trộm cắp không có cơ hội thực hiện hành vi phạm tội.
Con nên cẩn thận, khóa cửa cẩn thận, đúng không ạ?
Tài sản xe cộ thì có khóa càng, khóa cổ.
Có người trông giữ để nơi cố định làm sao để đảm bảo cái tầm quan sát dễ nhất, để tránh mất cảnh giác của đối tượng.
Đối với những cơ sở mà kinh doanh cà phê có khách cho xem bóng đá thì cũng phải tăng cường đến công tác quản lý nhân viên trông giữ các loại tài sản của khách mang đến để tránh những hậu quả tác hại mà có thể xảy ra ngoài mong muốn.
Euro là mùa để con người hòa mình vào bóng đá, nơi những bàn thắng là kết quả của những nỗ lực từ các cầu thủ, nhưng lại khiến nhiều người dựa vào đó để cá độ ăn thua.
Cũng bởi vậy mà mùa Euro về, thay vì hết mình cuồng nhiệt với trái bóng tròn, tình yêu với môn túc cầu.
Đã bị giảm đi nhiều phần vì nỗi lo mất tài sản gia tăng.
Bên cạnh sự nỗ lực vào cuộc của các lực lượng chức năng, thì người dân tự ý thức nâng cao cảnh giác tại chính gia đình mình để mỗi mùa bóng đá không còn nỗi lo mất tài sản.
Chương trình tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt giữ xe tải biển kiểm soát 29C 40136 chở gần 2 tấn sản phẩm động vật đang phân hủy, không có kiểm dịch thú y trên đường vận chuyển về Hà.
chủ số hàng trên là hoàng thị gái
Chủ số hàng trên là Hoàng Thị Gái, chú tại huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Trên xe tải là sản phẩm động vật gồm da, mỡ, phụ phẩm châu bò đã bốc mùi hôi thối và đang trong quá trình phân hủy.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ hàng không xuất trình được hóa đơn nguồn gốc xuất xứ, thực phẩm không có kiểm dịch thú y và phương tiện vận tải không đảm bảo vệ sinh an toàn.
Liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm nghi do ăn bánh mì khiến hơn 40 người phải nhập viện cấp cứu.
Hôm qua ngày 20 tháng 6, Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm Phú Yên đã lấy 10 mẫu thực phẩm tại cơ sở gây ra vụ ngộ độc thực phẩm trên.
Gửi Viện Pasteur tiến hành kiểm nghiệm để phục vụ điều tra. Kết luận vụ ngộ độc.
Đồng thời lập biên bản tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh sản phẩm bánh mì của cơ sở này trong thời gian chờ kết luận của cơ quan chức năng.
Trước đó, từ tối ngày 17 tháng 6 đến sáng ngày 18 tháng 6, có một số người phải nhập viện với các triệu chứng nôn ói và tiêu chảy nhiều lần, sốt, đau đầu, chóng mặt.
Các bệnh nhân đều cho biết đã ăn bánh mì tại cơ sở bán bánh mì ở khu vực ngã năm, đoạn giao giữa đường Trần Hưng Đạo với đường Phan Đình Phùng, phường 1, thành phố Tuy Hòa, Phú Yên.
Tiến hành kiểm tra cơ sở bán bánh mì trên, đoàn kiểm tra liên ngành tỉnh Phú Yên đã phát hiện cơ sở không có giấy phép kinh doanh.
Chưa ký cam kết đảm bảo an toàn thực phẩm, không có giấy khám sức khỏe định kỳ.
Đoàn kiểm tra đã lấy 10 mẫu thực phẩm tại cơ sở gửi viện Pasteur tiến hành kiểm nghiệm để phục vụ điều tra kết luận vụ ngộ độc.
Đồng thời lập biên bản tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh sản phẩm bánh mì của cơ sở này.
Trong ngày 20 tháng 6 đã có 4 trên 47 bệnh nhân bị ngộ độc thực phẩm do ăn bánh mì xuất viện, sức khỏe ổn định.
Tuy nhiên, hiện vẫn còn 13 người đang điều trị tại Bệnh viện Sản Nhi Phú Yên và 30 người đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên.
Ngày hôm qua tại Hà Nội, Tổng cục Cảnh sát, Cục Đối ngoại Bộ Công an Việt Nam đã phối hợp với Đại sứ quán Pháp.
Tổ chức lớp tập huấn đào tạo kỹ thuật phòng ngừa và chống hàng giả cho cán bộ các cơ quan thực thi quyền sở hữu trí tuệ của Việt Nam và cán bộ Campuchia.
Dưới sự giảng dạy của đội ngũ chuyên gia giàu kinh nghiệm đến từ nước Cộng hòa Pháp.
Lớp tập huấn được tổ chức với mục đích giúp cán bộ chiến sĩ Công an Việt Nam và Công an Campuchia cùng nhau chia sẻ.
Học hỏi kinh nghiệm trong công tác phòng chống tội phạm về hàng giả và xâm phạm sở hữu trí tuệ.
Đồng thời là cơ hội tốt để thúc đẩy hợp tác quốc tế trong lĩnh vực sở hữu trí tuệ.
Lớp tập huấn nằm trong chương trình hợp tác năm 2016 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Pháp.
Theo dự án hỗ trợ các cơ quan hữu quan phòng chống hàng giả, đảm bảo sức khỏe người dân tiểu vùng sông Mekong do chính phủ Pháp tài trợ.
Khóa tập huấn sẽ được tổ chức thường niên tại Việt Nam và mở rộng thêm thành phần tham gia của các nước trong cộng đồng chung ASEAN.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an cũng vừa khai mạc lớp tập huấn về công tác thông tin.
Truyền thông cho 33 địa phương với 100 học viên là cán bộ làm công tác tuyên truyền thuộc cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và các phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an các tỉnh từ ngày 20 tháng 6 đến ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Lớp tập huấn nhằm nâng cao nhận thức, kỹ năng nghiệp vụ, phương pháp thông tin, truyền thông và quan hệ báo chí cho cán bộ làm công tác tuyên truyền.
Từng bước nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, xây dựng cán bộ nòng cốt làm công tác tuyên truyền trong lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Góp phần định hướng dư luận, cung cấp cho báo chí và công chúng những thông tin chất lượng hiệu quả.
Sau khi kết thúc lớp tập huấn, học viên sẽ nắm bắt được các kỹ năng cơ bản về truyền thông, cách viết tin bài phản ánh trên báo viết và báo điện tử.
Quay phim chụp ảnh về sự kiện, vụ việc phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ diễn ra tại địa phương.
Đơn vị để góp phần tuyên truyền phổ biến kiến thức pháp luật, kỹ năng phòng cháy chữa cháy và kiến thức thoát hiểm.
Thoát nạn cho người dân nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Một thông tin liên quan đến lĩnh vực y tế, Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho hay Bộ Y tế và Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã bàn thảo để tiếp tục tăng viện phí từ ngày 1 tháng 8 tới đây.
Mốc thời gian dự định tăng viện phí này đã tăng thêm một tháng so với lộ trình trước đây là tăng từ ngày 1 tháng 7.
Và cũng khác với lộ trình trước là không tăng trên diện rộng, trước mắt sẽ áp dụng ở 10 tỉnh thành phố có số người dân tham gia bảo hiểm y tế cao từ 90 đến 95.
Cụ thể, viện phí mới áp dụng từ ngày 1 tháng 8 đưa thêm lương thầy thuốc vào viện phí.
Trước đó, từ ngày 1 tháng 3, tất cả 1.400 bệnh viện trên toàn quốc đều thu viện phí theo mức mới, gồm phụ cấp phẫu thuật, thủ thuật, chi phí trực tiếp cho người bệnh.
Riêng các bệnh viện đã tự chủ hoàn toàn, hầu hết bệnh viện tuyến trung ương và một số bệnh viện tuyến tỉnh đã thu viện phí bao gồm cả lương thầy thuốc.
Từ ngày 1 tháng 8, viện phí gồm các loại phụ cấp lương này tiếp tục được áp dụng mở rộng tại 10 địa phương.
Với mức thu mới, giá của 1.900 dịch vụ y tế sẽ tăng mạnh, đặc biệt là các dịch vụ có cơ cấu lớn chi cho nhân lực y tế.
Nhưng dọc theo tuyến biển, bệnh sốt xuất huyết vẫn diễn ra và từng là điểm nóng trong những năm trước đây.
Từ thực tế đó, công tác tuyên truyền vận động ngăn ngừa dịch bệnh đã được chính quyền và người dân nơi đây chú trọng triển khai.
Nằm ven phá Tam Giang, dọc theo tuyến biển, cuối năm 2015, trên địa bàn xã Vinh Hưng, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã xuất hiện 14 trường hợp sốt xuất huyết.
Từ nỗi lo về bệnh tật nên các hộ dân luôn nâng cao ý thức phòng ngừa, nhất là công việc phòng chống muỗi, diệt bọ gậy. Ngoại là có nhiều ca là sốt huyết nên gia đình tôi là cũng lo sợ. Năm 2006 này.
ngoài là có nhiều ca là
Xác định các địa phương ven biển đầm phá là những địa bàn có nguy cơ cao về.
Một số tin tức giao thông đáng chú ý.
Khoảng 3 giờ sáng ngày 20 tháng 6, một chiếc xe đầu kéo chở container đã mất lái tông vào tường của cảng Nhà Rồng Khánh Hội.
Đoạn thuộc địa bàn quận 4 thành phố Hồ Chí Minh khiến giao thông qua đây ùn ứ kéo dài.
Thời điểm trên, xe đầu kéo biển số 51E00546 chở theo thùng container đã mất lái tông vào hàng chục mét dải phân cách.
Húc trụ điện trung thế và cây xanh trên vỉa hè trước khi lao sập vào bức tường của cảng nhà rồng Khánh Hội.
Thuộc quận 4 thành phố Hồ Chí Minh.
Sau tai nạn, thùng container phía sau rơi xuống đường.
Chắn hết một hướng trên đường Nguyễn Tất Thành, khiến hàng nghìn phương tiện kẹt cứng suốt nhiều tiếng đồng hồ trong giờ cao điểm.
Vụ tai nạn đã khiến đầu xe hư hỏng nặng, tài xế và phụ xe bị trầy xước nhẹ.
Bản tin sẽ được tiếp tục với các thông tin về các vụ tai nạn giao thông xảy ra tại Bình Phước và Bến Tre.
Khoảng 14 h ngày 20 tháng 6 tại Bình Phước, một chiếc container mang biển số 61C18875 do tài xế Duy điều khiển kéo theo rơ móc.
mang biển số 61 R.
R 1305 lưu thông trên quốc lộ 13 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi cửa khẩu Hoa Lư.
Khi đi đến đoạn ấp 8 xã Minh Hưng, mặc dù phía trước có biển báo giao thông, công nhân đang thực hiện nhiệm vụ sơn sửa đường.
Nhưng do chạy với tốc độ khá cao, tài xế Duy không làm chủ được tốc độ, đã lao thẳng vào khu vực các công nhân đang làm việc.
Đâm trực diện vào chị Nguyễn Thị Liên, 56 tuổi, khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Tại Bến Tre, một vụ tai nạn giao thông xảy ra trên quốc lộ 60 thuộc ấp Tân Long 2, xã Tân Thành Bình, huyện Mỏ Cày Bắc, làm một người chết tại chỗ.
Nạn nhân là anh Nguyễn Văn Triết, sinh năm 1992, khi đang lưu thông từ huyện Mỏ Cày Bắc đi thành phố Bến Tre.
Thì xảy ra va chạm với một phương tiện khác làm anh Triết ngã xuống đường.
Cùng lúc đó, xe ô tô tải chưa rõ biển kiểm soát và người lái chạy cùng chiều cán qua đầu khiến anh Triết tử vong tại chỗ.
Sau khi xảy ra tai nạn, xe ô tô tải đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Lực lượng công an đang truy tìm chiếc xe tải nêu trên.
Sau vụ tai nạn giao thông khiến 7 người tử vong, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã chỉ đạo các đơn vị chức năng tiến hành phân luồng phương tiện qua đèo Pren và đèo Mimosa.
Các đơn vị công an, Sở Giao thông Vận tải đã tiến hành phân luồng giao thông cho các phương tiện lên và xuống thành phố Đà Lạt.
Trong thời điểm thi công công trình nâng cấp đèo Pren.
Từ ngày 20 tháng 6, các phương tiện xe khách và du lịch sẽ lên Đà Lạt bằng đường đèo Mimosa.
Thời gian phân luồng được thực hiện đến khi công trình thi công nâng cấp đèo Pren hoàn thành.
Trước mắt, cơ quan chức năng đã đặt biển hướng dẫn tạm thời ở nút giao thông chân đèo Pren.
Đồng thời duy trì lực lượng hướng dẫn các nút giao thông trên hai tuyến đèo.
Bắt đầu từ ngày 25 tháng 6 tới đây, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh sẽ điều chỉnh thời gian cấm ô tô lưu thông trên các đoạn của một số tuyến đường.
Tuyến đường Nguyễn Văn Đậu, Vũ Huy Tấn và Vạn Kiếp, quận Bình Thạnh sẽ cấm ô tô lưu thông từ 6 giờ đến 22 giờ.
Và một số đoạn trên đường Phan Văn Trị và Lê Quang Định, quận Bình Thạnh cũng cấm ô tô lưu thông từ 6 giờ đến 21 giờ.
Theo Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm, việc điều chỉnh giao thông trên nhằm tạo thuận lợi cho người dân đi lại trên các tuyến đường.
Sở Giao thông Vận tải cũng yêu cầu khu quản lý giao thông đô thị số 2 khẩn trương thực hiện việc điều chỉnh thời gian cấm đối với các biển báo cấm tại những tuyến đường trên. Vâng, thưa quý vị và các bạn, những ngày qua.

Nắng nóng gay gắt, nhiều nơi lên tới ngưỡng 40 độ C. Ngay từ sáng sớm, nhiệt độ ngoài trời đã tăng lên rất cao. Nhưng cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt công an tỉnh Quảng Ngãi vẫn bám trụ tại những nút giao thông quan trọng để đảm bảo giao thông thông suốt.
Thiêu đốt, càng mưa to bão bùng, các anh càng phải ra đường để đảm bảo an toàn cho nhân dân và luôn mong muốn nhận được sự chia sẻ của người tham gia giao thông bằng cách chấp hành nghiêm luật giao thông, giữ vững tay lái, làm chủ tốc độ, phòng tránh tai nạn. 51 là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên toàn quốc trong 3 ngày, từ.